Trong những ngày vừa qua, lực lượng vũ trang trên địa bàn các tỉnh miền Trung đã nỗ lực sát cánh, đồng hành cùng với nhân dân ứng phó với thiên tai lũ lụt.
Ngay sau khi nước lũ rút, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ tiếp tục hỗ trợ nhân dân dọn dẹp, sửa chữa nhà ở, thu hoạch mùa màng.
Những việc làm thiết thực này đã tô thắm thêm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong thời bình.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Trong đợt lũ vừa qua, huyện Hương Khê có trên 3.000 hộ dân bị ngập lụt, trong đó có trên 2.000 hộ dân bị ngập sâu trên 1 mét.
Tại điểm trường mầm non xã Hà Linh, gần 50 cán bộ chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện Hương Khê và Trung đoàn 841 Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hà Tĩnh.
Đang tập trung dọn dẹp bùn đất, vệ sinh các trang thiết bị, phục vụ học tập, phấn đấu sớm nhất cho các em được đến trường.
trong đợt lũ vừa qua huyện hương khê có trên ba hộ dân bị ngập lụt trong đó có trên hai mét
Trong đợt lũ này, địa bàn xã Hồng Lộc, huyện Lộc Hà đã có 230 trên 450 hectare lúa bị ngập lụt.
Do nước ngập sâu, lúa bị gãy đổ và hư hỏng nhiều nên việc đưa các phương tiện máy móc vào thu hoạch là điều không thể.
Nhờ có cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 841 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh nên nhiều diện tích lúa của bà con đã được thu hoạch.